Còn hơn 2 tuần nữa mới đến lễ Giáng sinh 2020.
Nhưng trong những ngày đầu tháng 12 này.
Không khí lễ hội đã tràn ngập khắp nơi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và mặc dù là tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Nhưng với việc thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang cùng nhau nô nức đón mùa Noel.
Khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh với hàng loạt trung tâm thương mại, cao ốc, khách sạn.
Đều đã khoác lên mình màu sắc Noel.
Với những thiết kế trang trí, tiểu cảnh Giáng sinh bắt mắt, ấn tượng.
Năm nay, do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Nên việc trang trí đón Noel có phần giảm cả số lượng lẫn quy mô so với mọi năm.
Dù vậy, những ngày này, nhiều người vẫn nô nức tìm đến những trung tâm thương mại.
Những nơi công cộng để vui không khí Noel sớm.
Mùa Noel năm nay đến giữa lúc đại dịch COVID-19 vẫn đang hoành hành trên toàn cầu.
Và ngay tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đang diễn biến phức tạp.
Vui lễ hội, mọi người vẫn không quên các biện pháp phòng dịch.
Tại các điểm tham quan mua sắm, các hàng quán, người dân đều chủ động thực hiện phòng dịch.
Như đeo khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách, không tụ tập đông người.
Một mùa Giáng sinh đặc biệt đang đến với mọi người.
Giáng sinh giữa đại dịch với không khí nhẹ nhàng, vui tươi và những ước nguyện an lành, hạnh phúc.